Tính đến thời điểm này, Hà Nội có hơn 5.000 ca mắc sốt xuất huyết, 4 người đã tử vong.
Có nơi cả làng gần 200 ca mắc, có những hộ cả gia đình đều bị sốt.
Mặc dù chính quyền địa phương đã rất nỗ lực trong công tác phòng chống dịch.
Nhưng tình hình vẫn có nhiều diễn biến phức tạp.
Phản ánh tại phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội.
Một trong những điểm nóng về dịch sốt xuất huyết của Hà Nội.
Mặc dù đã xuất viện được 15 ngày nhưng ông Nguyễn Văn Thanh ở tổ 11.
Phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Vẫn luôn cảm thấy đau đầu và khó chịu trong người.
Điều đáng nói là thời gian vừa qua cả 6 người trong gia đình ông lần lượt mắc phải sốt xuất huyết.
Mọi người trong gia đình ai cũng mệt mỏi vì phải thay phiên chăm sóc nhau.
Các cháu thì đang đi làm ở cơ quan cũng phải nghỉ.
Thế rồi là chúng tôi thì là đang bận trông cháu thì coi như cũng phải gửi các cháu đi cho các chỗ khác.
Khỏi sợ nó lây dịch sang các cháu.
Không chỉ gia đình.
Ông Thanh, nhiều nhà trong làng cũng có bệnh nhân bị sốt xuất huyết.
Người dân ở đây cho biết chưa năm nào làng lại có nhiều người bị sốt xuất huyết như vậy.
Hơn một tháng nay, căn bệnh là nỗi ám ảnh của tất cả mọi người.
Người sốt cái thì cho ra viện, là truyền nước các thức ở ngoài thì nó đỡ.
Nhưng mà cái này nó mệt dai.
Bây giờ vẫn còn đang lủng liểng.
Con cháu nhà mình thì cho đi sơ tán ở những vùng nó không có dịch.
Bây giờ nó ngớt ngớt rồi thì bắt đầu mới cho về.
Trạm y tế phường Phú Lương.
Cho biết, nguyên nhân khiến dịch bùng phát được xác định là do thời tiết mưa kéo dài.
Tạo điều kiện cho bọ gậy và lăng quăng sinh sản.
Bên cạnh đó, người dân chưa có ý thức phòng dịch khiến cho dịch bệnh có điều kiện lan rộng.
Chúng tôi đã truyền thông, có những buổi truyền thông không phải một lần, hai ba lần.
Nhưng quá trình đi làm quả thực là không phải ngay là người ta đã làm tốt ngay được cái kỹ năng đó.
Mà chúng tôi đã vẫn phải thường xuyên hướng dẫn lại họ thường xuyên.
Đấy là công tác đối với những người tham gia làm.
Nhưng còn đối với người dân, nó có một cái hết sức khó khăn là đôi khi chúng tôi đến sự hợp tác của người dân rất gần như là rất kém.
Chúng tôi thường xuyên làm việc tổng vệ sinh môi trường và riêng đối với lực lượng của trạm y tế và cộng tác viên dân số và y tế.
Thì chúng tôi lại kiểm tra, rà soát, đánh giá lại tất cả tình hình đấy.
Trong thời gian tới này, chúng tôi nghĩ rằng với sự vào cuộc đấy, với cả hệ thống chính trị và nhân dân cùng vào cuộc.
Thì chúng tôi sẽ dập được dịch sốt xuất huyết.
Bệnh sốt xuất huyết đến nay chưa có vaccine.
Phòng bệnh và chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Biện pháp phòng bệnh chủ yếu và hiệu quả là diệt muỗi, diệt bọ gậy và phòng muỗi đốt.
Khi bị sốt nghi ngờ sốt xuất huyết, người dân cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị.
Tuyệt đối không tự ý truyền dịch và điều trị tại nhà.